Hiện nay, nhiều bạn trẻ vị thành niên do giữ dáng nên đã thay một bữa cơm bằng một bữa rau cùng với chất đạm.
Hoặc ngày vẫn ăn 3 bữa nhưng ăn ít tinh bột, nhiều đạm và rau xanh.
Với cách ăn như vậy sẽ không đảm bảo cho nhu cầu phát triển, bữa ăn mất cân đối, mất hợp lý.
Dẫn tới cơ thể dễ bị suy dinh dưỡng kéo dài, ảnh hưởng đến thế hệ sau này khi trưởng thành làm bố mẹ tương lai.
Làm việc mất tập trung, suy giảm trí nhớ, tụt huyết áp, mất ngủ, suy nhược cơ thể là những dấu hiệu mà bạn có thể gặp phải do kiêng tinh bột.
Cơm là món ăn chính trong các bữa ăn của người Việt.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, nhu cầu cơm mỗi ngày của mỗi người phụ thuộc vào trọng lượng cơ thể cũng như cường độ làm việc.
Nhu cầu trung bình mỗi ngày của một người thường khoảng 3 bát cơm.
Tuy nhiên, với những người lao động nặng thì nhu cầu tinh bột sẽ cao hơn với những người ít vận động và người muốn giảm cân.
Nhưng việc bỏ cơm hoàn toàn mà không thay thế thực phẩm giàu tinh bột khác là điều không nên, vì lâu dài sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của bạn. Hiện nay đang.
Có một cái trào lưu là ăn theo chế độ keto, tức là loại hẳn carbon hydrate ra khỏi khẩu phần ăn.
Chỉ ăn đạm gồm thịt cá này, chất béo này để giảm mỡ trong cơ thể.
Vậy điều này thì có đúng hay không?
Phải có đúng cơ sở khoa học nào hay không?

Mà chế độ ăn keto cũng rất là được rất là nhiều người áp dụng, đặc biệt là đối với những người muốn làm giảm cân.
Và họ bỏ hẳn cái chất bột đường ra, hay còn gọi là carbohydrate ra khỏi cái chế độ ăn của mình.
Mà họ chỉ lựa chọn là thay vào đó.
Thì là tại vì thay vào đó thì họ sử dụng chất đạm này, rồi sử dụng chất béo.
Bởi vì trong cơ thể chúng ta thì mỗi một người thì theo tuổi giới, tình trạng sinh lý khác nhau, mức độ lao động khác nhau.
Thì có những cái nhu cầu khác nhau và đặc biệt là nhu cầu về năng lượng.
Và nhu cầu năng lượng ấy thì thường chỉ đến từ ba chất dinh dưỡng thôi.
Đó là đến từ chất đạm, chất béo và chất bột đường.
Và đối với người Việt chúng ta thì chất bột đường đều cung cấp là trên 50% cái tổng năng lượng của cả ngày.
Vậy thì nếu như chúng ta bỏ đi trên 50% cái nhu cầu ấy đến từ chất bột đường.
Chúng ta lại lấy nó, cái 50% nhu cầu ấy lại bổ thêm cho chất đạm chịu trách nhiệm, cho chất béo chịu trách nhiệm.
Thì chắc chắn là một khẩu phần ấy sẽ phải nhiều thịt cá hơn rất nhiều.
Chất béo, cái khẩu phần ấy phải nhiều chất béo hơn rất nhiều.
Và chất béo nhiều thì lại chuyển hóa giữ, chuyển hóa không hết, không dùng hết.
Lại được gan giữ lại, lại làm rất dễ dàng làm gan nhiễm mỡ hoặc là bị mỡ vào gan như là Phó Giáo sư Ngọc đã trình bày.
Và với một cái lượng protein nhiều như vậy thì cũng rất là đòi hỏi cái sự chuyển hóa.
Đặc biệt là chuyển hóa không chỉ của gan mà chuyển hóa của thận nữa.

Là mệt mỏi cho bộ máy tiêu hóa cũng như là cái việc mà thải trừ các cái sản phẩm chuyển hóa của chất đạm ra ngoài.
Thì thực sự là nó rất là ảnh hưởng xấu đến cái chức năng hoạt động của gan.
Và đối với chất béo mà càng ăn nhiều chất béo bao nhiêu thì muốn chất béo muốn được hấp thu được.
Muốn được chuyển hóa được thì chất béo ấy phải được nhũ tương hóa.
Tức là phải được bao quanh bằng những cái dịch mật, bằng cái mật từ gan tiết ra.
Và như vậy vô hình chung chúng ta với một chế độ ăn.
Mà loại bỏ chất bột đường ra khỏi cơ thể thì đã làm cho gan của chúng ta phải quá tải lên.
Bởi vì cái năng lượng đến từ chất béo do chúng ta ăn bù chất bột đường thì lại phải được chuyển hóa ở gan.
Thì mới có thể phải có gan tiết mật thì chúng ta mới có thể chuyển hóa được.
Cho nên nếu mà không gan có nếu mà quá sức tải của gan thì rất dễ làm cho gan bị nhiễm mỡ.
Và với một cái chế độ ăn keto như vậy có một cái điều không hợp lý nữa.
Đó là cơ thể chúng ta thì.
Cái bộ não rất là quan trọng.
Bộ não thì được cấu trúc bằng 60% chất béo.
Nhưng cái năng lượng duy nhất mà não sử dụng không phải đến từ chất béo hay đến từ protein.
Mà phải đến từ chất bột đường.
Cho nên là não chỉ được nuôi não của chúng ta muốn minh mẫn hay không?
Muốn chuẩn xác hay không thì hoàn toàn là nhờ vào cái năng lượng đến từ glucose.
Thế mà chúng ta không ăn chất bột đường thì cái năng lượng do glucose đến.
Sẽ rất là nhọc nhằn khi mà phải chuyển từ protein.
Phải chuyển từ chất béo sang.
Và thậm chí phải lấy từ glycogen dự trữ ở trong gan, trong cơ ra để chuyển thành chất bột đường để làm thức ăn cho não.
Thì thực sự là rất mệt mỏi đối với lao động của một cái nhà máy hóa chất như là gan.
Thì thực sự là không có lợi cho sức khỏe một chút nào cả.
Cho nên chúng tôi rất mong là nếu như chúng ta có ai đó muốn giảm cân.
Muốn ai muốn một cái chế độ ăn hạn chế carbohydrate.
Thì cái năng lượng do carbohydrate cũng phải đến được là 50% tổng năng lượng của bữa ăn của chúng ta mỗi ngày.
Thì nó sẽ đem lại một cái chế độ ăn hợp lý hơn, tiết kiệm hơn.
Và tiết kiệm đây không phải chỉ tiết kiệm về tiền.
Mà tiết kiệm về sức khỏe cho các cơ quan nội tạng trong cơ thể chúng ta.
Có nghĩa là chúng ta sẽ sống lâu hơn và chất lượng những năm tháng sống sẽ tốt hơn.
Như vậy là chúng ta cũng cần phải xem xét lại cái phương pháp này đúng không ạ?
rất không hợp lý
Không hợp lý. Nó không hợp lý một tí nào.
Nếu mà so với những cái phân tích từ phía Phó Giáo sư Lê Bạch Mai thì chúng ta.
Những ai đang sử dụng cái phương pháp này thì chúng ta nên tạm dừng lại.
Để chúng ta sẽ lựa chọn ra một cái phương pháp khác tốt hơn cho sức khỏe.
Cũng như tốt hơn cho cả lá gan của mình. Dạ.
Bốn tác hại rình rập cơ thể nếu bạn bỏ cơm thường xuyên.
Thứ nhất, gây mất tập trung và giảm trí nhớ.
Tinh bột là chất dinh dưỡng không thể thiếu để giúp não bộ hoạt động bình thường.
Bởi vậy, không ăn cơm làm cho bạn thiếu hụt tinh bột.
Dẫn đến khó tập trung vào học tập và làm việc.
Nếu không ăn các thực phẩm giàu chất bột đường.
Chúng ta có khả năng mất trí nhớ.
Cụ thể, một số người không ăn những thực phẩm giàu tinh bột trong vòng một tuần.
thì sẽ tổn thương trí nhớ và khả năng nhận thức.
Nếu dung nạp chất đường và bột không đủ.
Có thể làm giảm lượng đường gluco cần thiết để cung cấp cho tế bào não.
Từ đó ảnh hưởng tới tư duy, trí nhớ và học tập.
2. Gây mất ngủ.
Nhiều người nghĩ rằng có thể giảm cân bằng cách nhịn ăn bữa tối.
Thế nhưng với những người lao động nặng thì đây cũng là một quan niệm rất sai lầm.
bạn có thể tìm hiểu
Bạn có thể ăn nhẹ nhàng, nhưng phải đầy đủ chất để cơ thể có thể hoạt động bình thường.
Không ăn cơm sẽ dễ dàng khiến cơ thể bị thiếu hụt bột đường.
Ảnh hưởng tới hoạt động của não bộ, từ đó gây mất ngủ vào ban đêm.
Ngoài ra, nhịn ăn buổi tối sẽ khiến cơn đói trở nên cồn cào.
Và bạn sẽ rất khó đi vào giấc ngủ và ngủ không được ngon giấc.
Thứ ba, gây hạ đường huyết.
Không ăn cơm khiến cơ thể không có đủ dinh dưỡng.
Để hoạt động bình thường sẽ khiến bạn đói, dẫn tới hạ đường huyết.
Hạ đường huyết là một tình trạng rất là nguy hiểm.
Có thể khiến bạn gây choáng váng.
Xây sẩm mặt mày và có thể ngất xỉu.
Thứ tư, gây suy nhược cơ thể.
Không ăn cơm hoặc ăn quá ít cơm.
Có thể khiến cơ thể suy nhược do thiếu hụt dinh dưỡng.
Thiếu vitamin nhóm B, đặc biệt quan trọng đối với cơ thể, có trong cơm.
Bao gồm các loại vitamin B1, vitamin B2, niacin, folate.
Làm giảm sức đề kháng, làm chậm quá trình chuyển hóa năng lượng trao đổi chất.
Hạn chế sự phát triển của tế bào, gây mất cân bằng hệ thống thần kinh.
Nhịn ăn cơm hay bất cứ thứ gì đều không được cho là giải pháp tốt để giảm cân.
Mà ngược lại, nó còn gây ra những tác hại xấu về lâu dài như thiếu máu, giảm trí nhớ.
Theo chuyên gia dinh dưỡng Cheryl Musato.
Từ Đại học Kansas của Mỹ cho biết.
Cắt bỏ hoàn toàn tinh bột là một sai lầm tệ hại.
Trừ phi bác sĩ đề nghị ăn kiêng.
Còn không thì không cần phải từ bỏ hoàn toàn nhóm thực phẩm nào.
Chuyên gia cho biết thêm.
Chất đường bột chính là nguồn năng lượng chính cho cơ thể và não bộ.
Cần cho mọi hoạt động sống.
Không có carb dẫn đến thiếu năng lượng.
Thêm việc natri và nước được bài tiết quá nhanh.
Dẫn đến các triệu chứng khó chịu giống như.
Đây gọi là giai đoạn sốc của chế độ ăn ít tinh bột.
Với các triệu chứng như mức năng lượng và chức năng tinh thần kém.
Đau đầu, khó ngủ, buồn nôn, bụng khó chịu và bị giảm hiệu suất tập thể dục.